Bộ Y tế đã mạnh dạn cắt giảm 95% thủ tục kiểm tra chuyên ngành của các sản phẩm nhập khẩu.
Doanh nghiệp được tự công bố và chịu trách nhiệm về công bố của mình đối với 90% sản phẩm thực phẩm.
Cơ quan quản lý nhà nước thực hiện đúng chức năng của mình, đó là hậu kiểm.
Theo thống kê của Hiệp hội Sữa Việt Nam, doanh nghiệp đã được hưởng lợi hàng nghìn tỷ đồng từ việc cắt giảm thủ tục.

Và kêu nhiều doanh nghiệp nói là ở trong một cái cải cách hành chính là như một cái vòng kim cô cho doanh nghiệp.
Một cái bánh sô cô la chúng tôi phải cõng 13 cái giấy phép.
Và Thủ tướng đã nói rằng là thủ tục bán gà lâu hơn nuôi gà và chỉ có Việt Nam.
Và chính vì thế nên cái vấn đề mà khi góp ý để xây dựng cái nghị định 15 thì đã được rất là nhiều các doanh nghiệp mong đợi.
Và chúng tôi nói rằng đây là một cái cuộc cách mạng lớn.
Và khi Nghị định 15 được Chính phủ thông qua.
Thì chúng tôi có những cái rất là hưởng lợi.
Mặc dù đạt được kết quả khả quan như vậy.
Nhưng nhiều câu hỏi được đặt ra là việc cắt giảm điều kiện kinh doanh đã đạt được mục tiêu.
Việc cắt giảm có phải là thực chất?
Và câu hỏi đặt ra cho năm 2019 đó là tiếp tục áp chỉ tiêu cho cắt giảm điều kiện kinh doanh hay sẽ thực hiện theo phương thức nào?
Bây giờ thì chúng ta vẫn phải đang quan tâm tới cái chất lượng của cái sự cắt giảm này.
Và cái việc thực thi các cái cắt giảm và đơn giản hóa các cái điều kiện kinh doanh trên thực tiễn.
Và trên thực tế hiện nay thì những cái động thái rà xét cắt giảm các cái điều kiện kinh doanh và thủ tục hành chính kiểm tra chuyên ngành trong thời gian qua mới chỉ dừng lại trong việc điều chỉnh sửa đổi các cái quy định ở tầm nghị định, ở tầm thông tư, thì chúng ta chưa đụng đến những cái quy định còn đang bất hợp lý ngay trong chính các cái văn bản pháp luật.
Phải nói rằng hiện nay thì sau một quá trình đổi mới, chúng ta đã có nhiều tiến bộ trong cải cách thể chế.
Nhưng mà hiện nay cái điểm nghẽn lớn nhất trong sự phát triển vẫn là những điểm nghẽn trong cái thể chế chứ không phải chỉ trong cái khâu thực thi.
Vẫn còn khá nhiều các cái quy định pháp luật không hợp lý, chồng chéo giữa các cái bộ ngành.
Và điều này đã đẩy người dân, doanh nghiệp và các cấp chính quyền địa phương vào cái tình trạng rất khó khăn.
Trong cái việc thực thi pháp luật.
Điều cần khẳng định là chưa thể hài lòng với công cuộc cải cách và dòng chảy của cải cách không thể chậm lại mà cần nhanh hơn, xa hơn, mạnh hơn.
Thì kinh tế Việt Nam mới có thể vươn tầm, vượt qua những bất định của kinh tế thế giới và những khó khăn nội tại.
Thưa quý vị và các bạn, điều kiện kinh doanh và thủ tục kiểm tra kinh doanh là hai điểm sáng.
Về cải thiện môi trường kinh doanh. Tuy nhiên, theo đánh giá của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Phía sau những điểm sáng này thì vẫn còn tồn tại những khoảng tối.
Đó là tư duy chưa thống nhất, dùng tư duy cũ để quản lý những mô hình kinh doanh mới.
Thực tế chỉ ra rằng các giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế tư nhân vẫn thiên về các biện pháp ưu đãi, hỗ trợ.
Ngập ngừng trong việc giải quyết những vấn đề cốt lõi về thể chế như quyền tài sản đối với đất đai, bảo hộ sở hữu trí tuệ.
Chống gian lận, hàng giả, hàng nhái, bảo đảm thực thi hợp đồng.
Bên cạnh đó, sự minh bạch và trách nhiệm giải trình của cơ quan quản lý và tôn trọng quyền tự quyết của doanh nghiệp chưa như mong đợi.
Tổng cục Hải quan, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã công bố báo cáo mức độ hài lòng của doanh nghiệp.
Về thực hiện các thủ tục hành chính trong xuất nhập khẩu năm hai nghìn mười chín.
Theo đó, Bộ Công Thương đang là nơi doanh nghiệp phản ánh có nhiều chi phí không chính thức nhất.
Cái điều kiện kinh doanh và những cái quy định pháp luật về kiểm tra chuyên ngành qua biên giới. Và cả hai cái điểm nghẽn này thì đang cản trở cái sự phát triển của khu vực doanh nghiệp tư nhân và cản trở cái tiến trình hội nhập của đất nước. Nền kinh tế chúng ta là một cái nền kinh tế mà cái quy mô kim ngạch xuất nhập khẩu.
Lớn gấp đôi so với lại cái quy mô GDP của nền kinh tế, cho đến hiệu quả năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Tùy thuộc rất lớn vào cái chất lượng của các cái thủ tục hành chính xuyên biên giới.
Và trong thời gian qua thì đúng là các bộ ngành và trong đó có Bộ Công Thương đã có những cái cải thiện nhất định. Nhưng mà cho đến thời
Điểm hiện nay thì tôi nghĩ là những cái cải cách trong lĩnh vực kiểm tra chuyên ngành nói chung và đặc biệt là.
Bộ Công Thương thì vẫn chưa đạt được cái yêu cầu, vẫn còn những cái quy định pháp luật về kiểm tra chuyên ngành.
Là không phù hợp và thiếu rõ ràng, và chính cái sự không phù hợp và cái thiếu minh bạch trong các quy định pháp luật.
Về kiểm tra chuyên ngành xuyên biên giới thì chính là cái.
Cơ hội là cái mảnh đất để có thể phát sinh những cái tiêu cực, nhũng nhiễu và cái chi phí không chính thức.
Còn nhiều lĩnh vực chính sách chưa vươn tới, đặc biệt là công nghệ mới.
Với thế giới phẳng như hiện nay thì Việt Nam chắc chắn sẽ phải đối diện với làn sóng phát triển công nghệ.
Trong đó xuất hiện nhiều phương thức kinh doanh mới, rất khác với phương thức truyền thống đang diễn ra.
Nhìn từ thực tế có thể thấy rõ đó là các phương thức kinh doanh như kết nối công nghệ trong dịch vụ vận tải.
Lưu trú du lịch.
Phim ảnh, truyền hình trên internet, quảng cáo thông qua mạng xã hội.
Các cơ quan quản lý cũng đã từng rất bị động đối với vấn đề tiền mã hóa mà hay được nhắc đến là Bitcoin.
Ngân hàng Nhà nước, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương đều lúng túng trong việc có cho nhập khẩu máy đào tiền ảo hay không.
Trong xây dựng các cái quy định pháp luật về kinh doanh hiện nay đang có một cái trở ngại rất lớn.
Nhiều cái hình thức kinh doanh mới, nhiều mô hình kinh doanh mới.
Nhiều công nghệ mới thì chúng ta đang thực hiện trong cái xu hướng của cái cuộc cách mạng công nghệ số.
Tuy nhiên thì trong cái quản lý nhà nước, trong cái việc xây dựng các quy định pháp lý về kinh doanh.
Ở nhiều lúc nhiều nơi thì thực sự là chúng ta đã lúng túng.
Cho nên cái việc nâng cao cái chất lượng trong công tác xây dựng các cái quy định pháp luật về kinh doanh.
Đặc biệt là thích ứng với bối cảnh của hội nhập mạnh.
Và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư thì đang là một yêu cầu hết sức bức thiết.
Chậm trễ chính sách này thực ra gây tác hại xã hội cũng rất là lớn.
Bởi chúng ta biết cái lượng lượng máy đào tiền ảo về là tiền thật, nhập về là tiền thật, và bây giờ nó thành sắt vụn hết.
Nhưng mà cái đó chỉ là cái rất nhỏ thôi. Cái.
Quan trọng nhất là cái chính sách của chúng ta với những công nghệ mới, với những đồng tiền số, vân vân.
Nó như thế nào.
Thì tôi cho rằng là hiện nay với cái phát triển của công nghệ thì chúng ta làm chính sách đang đi sau.
Đi sau mà đi sau rất nhiều.
Đi sau ít thì được, đi sau nhiều quá.
Trong kinh doanh đã xuất hiện những thay đổi quan trọng.
Mà tư duy của xã hội còn chưa thực sự nhìn nhận một cách đầy đủ.
Ví dụ điển hình đó là ngành giáo dục.
Những ý kiến liên quan đến pháp luật kinh doanh.
Hay nói cách khác là xã hội hóa ngành giáo dục khiến người ta phải giật mình.
Nó liên quan đến sự không nhất quán trong chính sách của chúng ta.
Chính sách này có thể là hỗ trợ rất tốt giáo dục.
Nhưng ra một chính sách khác lại cản trở lại chính.
Chính vấn đề đó tôi lấy ví dụ như này.
Một bước tiến mặc dù rất là muộn, muộn hơn Nhật 70 năm.
Là việc thực hiện một chương trình nhiều sách giáo khoa.
Ở nước Nhật nó gọi là kiểm định sách giáo khoa.
Tức là nhà nước không làm sách giáo khoa nữa mà chuyển cho khối dân sự làm.
Nhà nước chỉ thẩm định và điều chỉnh vĩ mô thôi.
Thì ở Việt Nam chúng ta, Bộ Giáo dục vẫn làm sách giáo khoa.
Thôi tạm coi đây là bước đệm trong chuẩn bị giai đoạn sau.
Đến một giai đoạn đó bộ sẽ không làm.
Nhưng chúng ta lại có một cái công văn rất may là thu hồi.
Đó là quy định giáo viên không được dạy nội dung ngoài sách giáo khoa.
Như vậy thì việc làm nhiều bộ sách giáo khoa là vô nghĩa.
Và còn một cái nữa rất nguy hiểm, tôi đã cảnh báo rất nhiều lần.
Đó là việc các sở đề nghị được viết sách giáo khoa và được chấp thuận.
Một nguyên lý làm sách giáo khoa là khối hành chính giáo dục không nên và không được làm sách giáo khoa.
Sách giáo khoa là bộ phận chuyên môn và nhà xuất bản làm.
Nếu như các sở làm sách giáo khoa thì tôi đoán rằng 90% các trường công của các sở đó.
Không dám chọn sách giáo khoa của bên ngoài.
Chính sách đi sau sự phát triển kinh tế là điều dễ hiểu.
Cách hành xử của các cơ quan quản lý như thế nào với những phương thức kinh doanh chưa có cơ chế?
Chính sách quản lý mới là điều quan trọng.
Cách ứng xử của cơ quan quản lý có thể tạo động lực cho các ngành, lĩnh vực mới và cả cũ phát triển.
Nhưng cũng có thể trở thành rào cản đối với hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Giao cản cho sự phát triển của nền kinh tế.
Thưa quý vị và các bạn, những chuyển động tích cực của dòng chảy chính sách.
Những nỗ lực từ cấp chính phủ lan tỏa đến các cấp các ngành, các địa phương.
Trong cải thiện môi trường kinh doanh đã được cộng đồng doanh nghiệp, người dân đánh giá cao.
Nhưng chưa thể hài lòng với môi trường kinh doanh hiện tại.
Đặc biệt là những lối mòn còn tồn tại trong tư duy quản lý.
Cần những động thái quyết liệt để tiếp tục dòng chảy pháp luật kinh doanh.
Tiếp tục bãi bỏ 50% điều kiện nữa hay đưa ra một con số khác.
Phương thức khác.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần thay đổi tư duy, cách tiếp cận thì mới theo kịp thực tế.
Sửa một luật, một nghị định phải mất thời gian cả năm mà xã hội doanh nghiệp không thể đợi được.
Có quan điểm cho rằng có thể bãi bỏ hàng loạt các điều kiện mà không cần tranh cãi.
Đơn cử như tại sao các doanh nghiệp phải tham gia các lớp tập huấn bởi các cơ quan nhà nước.
Trong khi bản thân họ còn có nhiều kinh nghiệm hơn.
Hay cấp chứng chỉ hành nghề cũng vậy, tại sao lại phải do cơ quan nhà nước cấp?
Tại sao phải ra trường 3 năm mới đủ kinh nghiệm mới được tham gia vào hoạt động quản lý doanh nghiệp?
Tất cả các đơn vị sự nghiệp có chức năng kinh doanh về kiểm tra phải được tách ra khỏi bộ ngành.
Và được đưa cho khu vực tư nhân làm.
Tất cả các bộ không được duy trì các cơ quan mà có chức năng kiểm tra, kiểm nghiệm.
Kiểm soát chất lượng sản phẩm phải ngay lập tức chứ không thể đợi.
Khi nhìn vào hệ thống pháp luật kinh doanh vấn đề nổi cộm hiện nay.
Đó là tình trạng khấp khểnh trong tư duy của các bộ ngành.
Những cải cách theo kiểu cho có.
Để phục vụ việc báo cáo thành tích hay để đạt được các chỉ tiêu yêu cầu.
Sự thiếu nhất quán trong cởi mở chính sách được ví như cánh cửa được mở khóa.
Nhưng lại chằng bởi vô số những sợi dây và giải đầy chông gai ở ngưỡng cửa.
Làm sao tất cả các bộ ngành đều là một cơ quan của chính phủ.
Làm tư duy chung của chính phủ.
Chứ bây giờ mỗi bộ ngành thiết kế bộ luật theo tư duy của chính mình.
Có chuyện khập khiễng và thứ hai xung đột pháp luật.
Đang khá lớn trong các văn bản pháp luật.
Chúng tôi vẫn thường nói là mỗi bộ ngành trong khi thảo luận mỗi bộ ngành.
Hay là mỗi sở ban ngành thì ôm một luật.
Và các bộ luật đó thì quy định lại xung đột với nhau.
Cho nên tôi vừa từ các tỉnh miền Trung về.
một đồng chí lãnh đạo địa phương muốn nói với tôi
Anh Lộc ạ, chúng tôi nhiều khi chết đứng như Từ Hải.
Vì mỗi luật quy định một kiểu, theo luật này thì đúng.
Luật của ông bộ trưởng này thì đúng.
Chiểu theo luật của bà bộ trưởng này thì đúng.
Nhưng mà theo một luật của ông bộ trưởng khác thì lại là sai.
Cho nên doanh nghiệp và người dân như là Từ Hải vậy.
Và cả chính quyền địa phương nhiều khi cũng như vậy.
Tất cả các hiện tượng ở trường học hiện nay.
Mà chúng ta thấy bạo lực rồi thì chất lượng.
Thi cử vân vân nó đều có liên quan.
Nhưng ít người nói đến.
Nó liên quan một thứ là qua bốn cuộc cải cách giáo dục đó.
Có một thứ lẽ ra chúng ta phải cải cách đầu tiên.
Chúng ta chưa làm.
Quý vị có biết cải cách cái gì không?
Cải cách hành chính giáo dục. Hệ thống hành chính giáo dục là.
Ít được cải cách nhất từ sau đổi mới đến nay.
Chúng ta chủ yếu cải cách hệ thống trường học.
Cải cách chương trình và sách giáo khoa và phương pháp dạy học.
Còn hệ thống hành chính giáo dục chưa cải cách.
Nhìn chung, nhiều đánh giá cho rằng.
Những nỗ lực trong thời gian qua.
Mới chỉ dừng ở tháo gỡ rào cản.
Cần cải cách mạnh mẽ hơn.
Xóa bỏ những quy định đã ban hành.
Nhưng lạc hậu để thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp.
Cũng như các ngành lĩnh vực mới.
Về mặt lâu dài thì ở đây không phải là chỉ quy trình.
Mà vấn đề về năng lực và vấn đề về đầu tư.
Cho bộ máy làm chính sách cực kỳ quan trọng.
Về mặt lâu dài và nó phải được coi như.
Đầu tư các cơ sở hạ tầng cứng khác.
Kinh tế số, kinh tế dựa trên nền tảng internet.
Thương mại điện tử đang phát triển rất nhanh.
Môi trường chính sách của chúng ta.
Đang cố gắng theo hướng là tháo gỡ rào cản.
Trong khi thực ra chúng ta đang cần cái.
Lớn hơn là cái thúc đẩy.
Từ những thực tiễn này.
Tại hội thảo điểm lại pháp luật kinh doanh.
Ông Vũ Tiến Lộc.
Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đã chính thức phát động tổng giả soát.
Hệ thống pháp luật kinh doanh.
Với mục tiêu chính là bảo đảm sự đồng bộ.
Sự nhất quán trong quy định pháp luật.
Về kinh doanh.
Bên cạnh đó, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Mong muốn sẽ đề xuất với chính phủ.
Quay trở lại với MEI.
Đánh giá năng lực cạnh tranh.
Của các bộ ngành trung ương.
Để tạo áp lực thúc đẩy cải cách.
Nhìn vào chuyển động của các địa phương.
Có thể thấy tác động hiệu quả rõ nét.
Từ việc đánh giá và công bố.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Nhưng mà chúng ta phải quay trở lại mây.
Để cho cộng đồng doanh nghiệp đánh giá.
Các hiệp hội doanh nghiệp đánh giá.
Cái chất lượng thực hiện cải cách.
Của các bộ ngành.
Đấy là tiếng nói chính đáng của người dân và doanh nghiệp.
Cái mây có nghĩa là cái bộ chỉ số.
Về hiệu quả.
Xây dựng và thực hiện pháp luật.
Các bộ ngành nếu muốn đo.
Cái chất lượng thực hiện công vụ của các bộ ngành.
Thì cái xây dựng và thực hiện pháp luật.
Là quan trọng nhất. Vì thể chế là quan trọng nhất mà.
Thủ tướng nói rồi, các bộ ngành phải tập trung.
Làm thể chế chứ không phải làm việc khác.
Tập trung làm thể chế mà thể chế thì pháp luật.
Cái khung thể chế quan trọng nhất.
Mới đây, Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Đã đưa ra những nhận định lạc quan.
Về triển vọng của kinh tế Việt Nam.
trong năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, các chuyên gia.
Đến từ ADB cũng khuyến cáo.
Về những rủi ro đang tồn tại.
Những tác động từ sự suy giảm.
Của các nền kinh tế lớn trên thế giới.
Cũng như những rủi ro hạn chế nội tại.
Của nền kinh tế.
Báo cáo của ADB nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc tăng cường sự tham gia.
Của các doanh nghiệp tư nhân vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Đây vốn là một trong những thách thức.
Chính sách quan trọng đối với.
Tăng trưởng dài hạn của Việt Nam.
Cải thiện khả năng tiếp cận vốn tài chính.
Cũng như nâng cao năng lực của các doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ là những biện pháp.
Quan trọng để cho phép khu vực kinh tế này.
Áp dụng tốt hơn các công nghệ mới.
Và đạt được giá trị gia tăng cao.
Trong các chuỗi giá trị toàn cầu.
Những vấn đề mà các chuyên gia trong nước.
Cũng như nước ngoài đưa ra cho thấy.
Một điều không thể khác.
Là Việt Nam cần tiếp tục công cuộc cải cách.
Tiếp tục khơi thông.
Và tạo dòng chảy lớn hơn.
Cho môi trường pháp luật kinh doanh.
Những nỗ lực cải cách đã được ghi nhận.
Nhưng để tạo nên tác động một cách thực chất.
Thì cần có sự thay đổi mạnh mẽ hơn nữa.
Từ tư duy cho đến phương thức thực hiện.
Cải cách môi trường kinh doanh được khởi động.
Và là quyết tâm từ chính phủ.
Để tạo thêm động lực và trả lời.
Cho câu hỏi về sự thực chất của cải cách.
Các ngành, các địa phương cần có sự chủ động.
Đề xuất sáng kiến của ngành mình, địa phương mình.
Tính hệ thống trong cải cách môi trường kinh doanh.
Cũng cần được kiểm soát.
Tránh tình trạng bộ ngành này gỡ bỏ.
Bộ ngành khác lại đưa vào.
Những rào cản được xóa bỏ.
Cần được tạo ra và tác động.
Cho đời sống, sinh hoạt, hoạt động.
Kinh doanh của doanh nghiệp.
Chứ không phải là những thay đổi li ti.
Mang tính hình thức.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo.
Được phát vào lúc 20 h thứ năm.
Và phát lại vào lúc thứ sáu, Chủ nhật.
Hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình.
Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.